Thông tin liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản dưới hình thức làm sổ đỏ giả, đánh tráo lấy sổ đỏ thật để bán đất không phải của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với công an xã Thanh Lâm, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã bắt giữ được một đối tượng có liên quan.
Hiện cơ quan điều tra đã di lý đối tượng về Khánh Hòa.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Văn Mão, 33 tuổi, trú tại huyện Sóc Sơn, Hà Nội.
Bị bắt theo quyết định truy nã đặc biệt nguy hiểm của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa.
Trước đó thấy một người dân ở Nha Trang đăng tin bán lô đất số 49B Lam Sơn kèm theo hình ảnh một cuốn sổ đỏ.
Một nhóm đối tượng đã làm giả sổ đỏ này, sau đó đến nhà chủ lô đất hỏi mua rồi tìm cách đánh cháo.
Có được cuốn sổ thật, nhóm này giao bán lô đất với giá rẻ.
Khi có người hỏi mua, nhóm đối tượng hẹn ở một văn phòng công chứng ở Nha Trang để làm hợp đồng mua bán rồi dàn cảnh chiếm đoạt 1,2 tỷ đồng.
Trong đó Mão được phân vai đóng giả là con của chủ lô đất, trực tiếp nhận 1,2 tỷ đồng từ người mua rồi bỏ trốn.